Gạo Séng Cù từ lâu đã trở thành thương hiệu mang lại thu nhập cao cho bà con nông dân huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Tuy nhiên, vụ xuân năm nay do ảnh hưởng của thời tiết bất thường đã khiến hơn 200 hecta lúa của người dân nơi đây mất trắng, không cho thu hoạch.
Hơn một tuần nay, gia đình anh Trần Văn Dũng như ngồi trên đống lửa khi toàn bộ diện tích lúa séng cù của gia đình đã trổ bông nhưng không kết hạt.
Hơn 20 năm trồng loại lúa đặc sản này, chưa năm nào gia đình anh bị mất mùa như năm nay.
Cũng đi mua thuốc ấy về phun là cũng phun rồi nó cũng vẫn là không gục bông được.
Thế nó bảo là phấn nhìn cái bông lúa này là không có một tí cái tí là đọng phấn nào.
Nói chung là cái xã Mường Vi là hầu như là mất trắng hết.
Cả cánh đồng cho đám nào thì dân đi là kiểm tra là cũng ấy bảo là hay là tại từng nhà, nhưng mà không phải đi cho đám nào cũng như nhau hết.
Cuối tháng 4 trên địa bàn huyện xuất hiện mưa, mưa vừa và mưa to cùng với lại nhiệt độ xuống thấp.
Kéo dài dẫn đến là cây lúa là không thụ phấn được.
Hiện nay là cây lúa thì hình thái rất đẹp, trổ bông rất đẹp nhưng mà không có phấn, không có sữa.
Đúng ra thì đến cây lúa hiện nay đang phải ngậm sữa nhưng mà hiện nay không có sữa.
Chắc chắn là sẽ bị mất trắng khoảng 200 ha.
Hiện Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Bát Xát đang vận động bà con cắt lúa non về làm thức ăn cho gia súc.
Đồng thời đẩy sớm vụ mùa lên nhằm thu hoạch sớm, giải phóng đất để làm vụ đông bù đắp vào thiệt hại do thiên tai.